Ra sân thi đấu thường xuyên ở K-League. Tiền đạo Zlatan Ibrahimovic hiện khoác áo câu lạc bộ Manchester United và thi đấu rất hay ở ngoại hạng Anh mùa này.
Anh được xem là một trong những vận động viên vĩ đại nhất trong lịch sử thể thao Thụy Điển.
Đồng thời là tay săn bàn hàng đầu cho đội tuyển quốc gia.
Tuy nhiên, vào tháng 4 năm 2016, cựu huấn luyện viên điền kinh của Thụy Điển Carlson đã cáo buộc Zlatan sử dụng doping.
Dẫn đến việc anh bị tăng cân đột ngột trong quá khứ.
Cụ thể, trong thời gian Ibrahimovic khoác áo Juventus.
Đã được làm sáng tỏ, tòa án đã tuyên bố tiền đạo của MU thắng kiện.
Và không hề sử dụng doping như lời mà Carlsen tiết lộ trước đó.
Hành vi này được xem là bôi nhọ danh dự của siêu sao người Thụy Điển.
Và Carlsen phải nhận một hậu quả thích đáng.
Cựu huấn luyện viên điền kinh của Thụy Điển bị phán tội bôi nhọ danh dự.
Và nộp số tiền khoảng 3.000 đô la Mỹ.
Đồng thời ông phải xin lỗi Ibrahimovic vì những lời phán xét trước đó.
Không lâu sau thất bại trong cuộc bầu chọn giải thưởng cầu thủ xuất sắc nhất châu Phi 2016.
Tiền đạo của câu lạc bộ Dortmund Aubameyang đã được hưởng niềm vui.
Cụ thể, với 33,6% phiếu bầu.
Chân sút của đội bóng vùng Ruhr đã vượt qua nhiều tên tuổi.
Để nhận giải thưởng cầu thủ xuất sắc nhất lượt đi Bundesliga.
Mùa giải 2016-2017.
Về thứ hai trong cuộc bình chọn là tiền vệ Emin Forbes.
Của câu lạc bộ Leipzig với 23,1% phiếu bầu.
Tiền đạo của câu lạc bộ đương kim vô địch Bayern Munich.
Chỉ đứng thứ ba với 14,3% phiếu bầu.
Đây là phần thưởng xứng đáng với cá nhân Aubameyang.
Tính từ đầu mùa giải.
Chân sút người Gabon ghi đến 20 bàn thắng trong 21 lần ra sân ở mọi đấu trường cho Dortmund.
Ở những hạng mục khác.
Manuel Neuer được bầu chọn là thủ môn xuất sắc nhất lượt đi.
Kể từ năm 2010.
Thủ thành người Đức đã có 3 lần được vinh danh.
Trong khi đó.
Người vừa gia nhập Paris Saint-Germain.
Đã nhận được giải cầu thủ gây thất vọng nhất lượt đi.
Khi chiếm đến 51,3% phiếu bầu.
Người đứng thứ hai.
Với 5,5% phiếu bầu.
Sau ít ngày.
Giải bóng đá vô địch các quốc gia châu Phi CAN 2000.
Sẽ chính thức khai mạc tại thủ đô của Gabon.
Những công tác chuẩn bị cuối cùng đang được nước chủ nhà gấp rút hoàn thành.

Ban tổ chức đang khiến người hâm mộ chưa an tâm về công tác chuẩn bị.
Có thể thấy rõ.
Xung quanh sân vận động chính.
Ở thủ đô Libreville.
Vẫn đang ngổn ngang đất đá và vật liệu xây dựng.
Các công trình vẫn đang miệt mài lao động.
Để di chuyển tất cả các chướng ngại vật.
Trước khi lễ khai mạc diễn ra vào ngày 14 tháng 1.
Đây là lần thứ hai.
Gabon có vinh dự được đăng cai giải đấu hấp dẫn nhất của lục địa đen.
trước đó vào năm hai nghìn mười hai
Gabon cùng với Guinea Xích Đạo.
Đồng đăng cai sự kiện quan trọng này.
Can 2014.
Theo kế hoạch sẽ được diễn ra tại Libya.
Tuy nhiên, do tình hình bất ổn tại quốc gia này.
Nên vào tháng 8 năm 2014.
Liên đoàn bóng đá châu Phi.
Đã quyết định trao quyền đăng cai cho Gabon.
Thay vì để Libya đứng ra tổ chức.
Lễ khai mạc giải bóng đá vô địch các quốc gia châu Phi.
Sẽ được diễn ra vào lúc 14 tháng 1.
Ngay sau đó.
Khán giả sẽ được chứng kiến màn so tài.
Giữa chủ nhà Gabon và Guinea Xích Đạo.
Và trận chung kết của giải đấu.
Sẽ được diễn ra vào ngày 5 tháng 2.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại.
Bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.